Kính chào quý vị và các bạn.
Tình trạng thời tiết ít mưa và có nắng nhiều sẽ tiếp tục duy trì tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và sáng mai.
Sau đó từ chiều tối mai, khi chịu tác động của hội tụ gió thì mưa rông sẽ gia tăng mạnh trên khu vực.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to, tập trung chính ở các tỉnh vùng núi.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực không có nhiều biến động, ngày đêm ở trong khoảng từ 19 đến 31 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ đêm mai thời tiết cũng có chuyển biến đáng kể.
Khi mưa rông sẽ tăng mạnh, có nơi mưa vừa đến mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực có giảm nhưng không quá đáng kể.
Cao nhất ngày vẫn giao động xung quanh ngưỡng là 30 ba mươi hai độ.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và 2 ngày tới, thời tiết phổ biến là trạng thái ngày nắng không mưa.
Sau đó từ đêm ngày bảy tháng 5 sang đến sáng sớm ngày tám.
Do ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở các tỉnh Bắc Bộ, khu vực Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh sẽ xuất hiện mưa rào và rông.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới cũng là trạng thái có nắng với cường độ vừa phải.
Tuy nhiên, những đám mây rông vào cuối ngày có thể là nguyên nhân gây ra tình trạng mưa rào cục bộ ở một vài nơi trên khu vực.
Dự báo nhiệt độ trong 3 ngày tới phổ biến ở mức là từ 30 đến 32 độ.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trong 3 ngày tới, tại khu vực Tây Nguyên vẫn có mưa rào và rông diện rộng.
Có mưa vừa, mưa to, thời điểm mưa sẽ tập trung vào chiều tối và tối.
Cần đề phòng khả năng xảy ra lốc, xét, gió giật mạnh trong mưa rông.
Do có mưa nên nhiệt độ tại đây cũng không quá cao, giao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
nên tiếp tục duy trì mưa rông trong cả 3 ngày tới.
Cục bộ có điểm có mưa vừa.
Mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao, ngày đêm trong ngưỡng từ 24 đến 33 độ.